Trong những ngày mùng 6 đến mùng 8 tháng 10 vừa qua, khu vực tỉnh Quảng Ngãi đã có mưa to, có nơi mưa rất to.
Mưa lớn kéo dài đã khiến cho 80 hectare hành tím của nhà nông huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi bị úng gốc, ngã rạp, héo úa.
Nhiều người điêu đứng vì mất trắng vụ hành năm nay.
Ở những cánh đồng nằm ở vị trí trũng thấp, chịu tác động của dòng chảy từ núi cao, khiến hành bị ngập úng và ngã đổ.
Nhiều nông dân đã nỗ lực ra đồng cứu hành trong vụ mưa lớn nhưng bất lực, bước đầu đã ghi nhận khoảng 80 hectare hành bị thiệt hại.
Vụ hành thu đông, nông dân Lý Sơn đầu tư khoảng 100 tỷ đồng để sản xuất 300 hectare.
Nếu mưa lớn tiếp tục kéo dài thì diện tích hành thiệt hại sẽ tiếp tục tăng cao.